Nguồn tin từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho biết một loại vaccine chống chủng mới của virus corona đã bắt đầu được thử nghiệm trên động vật.
Vaccine được thử nghiệm mang tên mRNA do các chuyên gia Trung Quốc phát triển.
Các mẫu vaccine đã được tiêm vào hơn 100 con chuột.
Việc thử nghiệm trên động vật vẫn đang ở giai đoạn đầu phát triển vaccine và vẫn còn nhiều công đoạn trước khi vaccine có thể sẵn sàng sử dụng cho con người.
Thử nghiệm trên chuột chỉ là sàng lọc ban đầu của loại vaccine này.
Sau đó sẽ có các xét nghiệm độc tính trên các loại động vật lớn hơn như khỉ để bảo đảm độ an toàn của vaccine trong các thử nghiệm lâm sàng ở người.